Theo hình thức này như Đại học Bách Khoa, Đại học Sư phạm Hà Nội, Đại học Huế, Đại học Ngoại thương, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Cần Thơ. Khác với phương thức giáo dục truyền thống, sinh viên phải có mặt trên lớp giảng đường.
Đào tạo trực tuyến lấy tự học là chính, đòi hỏi người học phải tự giác, kiên trì và quyết tâm cao để hoàn thành công việc của mình.
Trong đó, Viện Đại học Mở Hà Nội là một trong những đơn vị tiên phong triển khai tuyển sinh những lớp đầu tiên đào tạo theo phương thức trực tuyến vào năm 2015.
Đến nay, Viện Đại học Mở Hà Nội đã xây dựng được hệ thống công nghệ đào tạo trực tuyến, trở thành trường đại học tiên phong tại Việt Nam, cung cấp phương thức e-learning toàn phần cho đào tạo đại học.
Với nhiều hoạt động đầu tư hệ thống trang thiết bị hiện đại cho đào tạo trực tuyến, Viện Đại học Mở Hà Nội đã có bước tiến dài trong lĩnh vực đào tạo trực tuyến.
Ta hướng tới là một cái đại học ảo. Cái đại học ảo phải được mô phỏng và được xây dựng giống hệt như một cái đại học thực tế.
Ở đây ảo không có nghĩa là con người ảo mà là ảo hóa ở chỗ là không có vị trí vật lý.
Và nó ảo ở chỗ là thế này, cái học đại học vật lý của chúng ta ấy là phải có giờ giấc lên lớp và phải có tất cả các cái điều kiện để lên lớp để thực hiện quá trình dạy và học.
Thì cái đại học ảo nó có một điểm rất là hay, đấy là người học cũng như người dạy hoàn toàn có thể thực hiện quá trình dạy và quá trình học bất cứ thời gian nào và bất cứ một cái địa điểm nào và bất cứ một không gian nào.
Người học có một cái nhu cầu học và người dạy thì có lượng kiến thức đáp ứng được để truyền tải đến cho người học.
Thế còn cái môi trường công nghệ đấy chính là môi trường làm nên cái ngôi trường ảo ấy.
Như vậy thì rõ ràng rằng Viện Đại học Mở Hà Nội đang hướng tới là xây dựng một cái nhà trường ảo như vậy.
Đại học Mở hiện có khoảng 40 học viên theo học mô hình giáo dục từ xa tại các trung tâm từ Bắc vào Nam.
Tuy nhiên, hầu hết các lớp đều áp dụng phương thức đào tạo truyền thống.
Phải mời giảng viên di chuyển tới các địa phương.
Để giảng dạy vào cuối tuần.
Nhiều khi người dạy và người học khó có thể bố trí thời gian tổ chức lớp cho khớp nhau.
Ảnh hưởng đến tiến độ học tập.
Và phương thức đào tạo trực tuyến đã giải quyết những khó khăn kể trên.
Nhằm tiết kiệm chi phí, thời gian cho cả người dạy và người học.
Đồng thời góp phần nâng cao hiệu quả dạy và học.
Trong cái quá trình học thì mình thấy rằng là cái mô hình học e-learning này.
Nó phù hợp đối với lại những cái sinh viên, đối tượng là sinh viên đã có văn bằng và đi làm như mình.
Là cái thời gian học của mình rất chủ động.
Các cái môn học cũng như là các cái học liệu đó thì rất đa dạng.
Hiện nay, bằng cấp từ các chương trình đại học trực tuyến ngày càng được xã hội ghi nhận.
Nhờ có sự tham gia của các trường đại học nổi tiếng.
Điển hình như hình thức e-learning của Viện Đại học Mở Hà Nội.
Đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận là chương trình học chuẩn và bằng cấp.
Có giá trị như một tấm bằng đại học chính quy.
Bên cạnh đó phải kể đến đại học trực tuyến Phunix.
Trường đại học tiên phong về đào tạo trực tuyến tại Việt Nam.
Bắt đầu bằng việc đào tạo cử nhân và chứng chỉ ngành công nghệ thông tin.
Phoenix đang từng bước tiến tới mở rộng phạm vi chương trình sang các lĩnh vực khác.
Như kinh tế, kiến trúc và âm nhạc.
Thông qua phương pháp hoàn toàn mới có tên là Phoenix Way.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2015, một trường đại học trực tuyến đầu tiên của Việt Nam.
Đã được thành lập với nhiều hình thức học mới lạ, không sách giáo khoa.
Không giảng đường và không giảng viên.
Vậy mô hình đào tạo mới này sẽ khắc phục những bất cập của giáo dục truyền thống như thế nào?
Để giải đáp cho thắc mắc này thì hôm nay chương trình Đường tới tương lai.
Sẽ có cuộc trao đổi ngắn với tiến sĩ Nguyễn Thành Nam.
Là hiệu trưởng của trường Đại học trực tuyến FUNiX.
Vâng, xin được cảm ơn tiến sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên xin được dành cho ông đó là.
Trong bối cảnh hiện nay thì nhiều trường đại học còn đang thiếu chỉ tiêu.
Vậy thì lý do nào để ông quyết định thành lập trường Đại học Phoenix? Lý do quan trọng nhất.
Là cái nhu cầu đào tạo rất lớn trong ngành công nghệ thông tin.
Hệ thống đào tạo của chúng ta về cơ bản là chưa sẵn sàng cho việc.
Có thể đào tạo một số lượng lớn nhân lực cho ngành công nghệ thông tin.
Là cái khẩu hiệu nêu ra 1 triệu lập trình viên, tôi nghĩ kêu từ năm 2000.
Tức là lâu lắm rồi nhưng mà trong khuôn khổ các trường truyền thống ấy không thể nào giải được.
Bởi vì sao? Bởi vì một trường nó bị giới hạn.
Thứ nhất là giới hạn bởi khuôn viên, cái diện tích nó có từng đây thôi.
Thứ hai, giới hạn bởi số lượng giáo viên.
Chúng ta bị hạn chế về cái tốc độ thay đổi của công nghệ rất là nhanh.
Và cái con đường đấy tất nhiên nó sẽ không bao giờ, nó cũng sẽ là một phần của lời giải.
Thì phải đi tìm một lời giải khác.
Chúng tôi cho rằng quan điểm quan trọng nhất để giải quyết bài toán nguồn nhân lực ngành công nghệ thông tin.
Tức là phải dạy cho thanh niên cách tự học.
Xin ông cho biết là mô hình giáo dục trực tuyến có những điểm gì khác biệt?
So với mô hình giáo dục truyền thống.
Và học sinh ở FUNiX thì sẽ có những ưu thế gì?
Đây là một hình thức học tập mới.
Online người ta vẫn hiểu là cái offline xong bê nó lên trên mạng. Giao.
Giáo dục ở trên mạng nó khác hẳn mà nó hiệu quả hơn.
Vì sao? Người ta kiểm soát được thời gian của ta, nguồn lực của ta.
Và tận dụng được tối đa cái nguồn lực của xã hội.
Chứ không phải trước là chỉ có việc ta và trường, việc ta và xã hội.
Những mentor của anh ví dụ ở trăm công ty khác nhau.
Và cũng có các mentor là các thầy giáo nữa.
còn các chuyên gia đang làm việc ở một trường
Các chuyên gia đang làm việc ở Mỹ.
Trăm công ty khác nhau như vậy, cái nguồn lực nó lớn hơn rất nhiều.
Nó đa dạng hơn rất nhiều.
Thưa ông, là hình thức đào tạo trực tuyến từ xa đã có từ lâu.
Tuy nhiên thì học viên nhiều người còn nghi ngờ về chất lượng đào tạo của hình thức này.
Ông nghĩ như thế nào về vấn đề này?
Giáo dục thì người ta quan trọng nhất là khái niệm công nhận lẫn nhau.
Có hai loại trường phái, một là nhà nước công nhận.
Thế nhưng càng ngày thì người ta càng đánh giá hơn cái công nhận là.
Nhưng người tuyển dụng họ công nhận.
Các trường đại học khác công nhận, các trường tương đương mà công nhận.
Đây không phải công nhận Phunic mà nên gọi là công nhận Phunic Way.
Tức là công nhận cách học kiểu phonics.
Vâng, xin cảm ơn ông về những chia sẻ vừa rồi.
Tận dụng sự bùng nổ của internet.
Chương trình đại học trực tuyến Phunix đã thể hiện những ưu điểm vượt trội.
Khi mở cửa kho bài giảng mở khổng lồ MOOC.
Và kết nối học viên với các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Có cả kiến thức chuyên môn lẫn kinh nghiệm làm việc thực tế.
mở ra cơ hội kiếm việc làm.
Các sinh viên đã được các công ty công nghệ nhận vào làm việc ngay khi còn đang học.
Sinh viên Hoàng Trung Nguyên là một trường hợp như vậy.
Chỉ với các kiến thức học được từ hai chứng chỉ đầu tại Đại học Phunix.
Đã giúp sinh viên sinh năm 2000 trúng tuyển công ty NCC Soft.
Ít ai biết rằng trước khi đăng ký học Phunix.
Hoàng Trung Nguyên đã theo học ngành công nghệ thông tin tại Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cảm thấy môi trường đại học truyền thống không phù hợp.
Sau một năm, cậu bạn sinh năm 2000 đã mạnh dạn tìm hướng đi khác.
Nguyên quyết định chuyển sang tập trung học tập trình trực tuyến tại Phunix.
Em biết đến FUNiX thì trong một lần lướt Face trên mạng thì em thấy.
Em đăng ký học thì em thấy cảm thấy là rất là thích cách học kiểu này.
Cái cách học này thì có nhiều lợi ích là nó giúp mình tự chủ được thời gian, biết.
Nó bắt mình phải biết cách sắp xếp thời gian hợp lý để học.
Đối với ngành công nghệ thông tin, riêng ngành công nghệ thông tin.
Tôi thấy là cái trình độ của các bạn ở trường đại học FUNiX với trường đại học gọi là trường đại học truyền thống thì nó không chênh lệch lắm.
Tuy nhiên thì Đại học FUNiX nó có cái hay ở chỗ là nó tạo ra cơ hội.
Để cho các bạn mà không vào được các cái trường đại học chính quy để học ngành công nghệ thông tin.
Thì có thể tiếp cận được và có thể học được lấy bằng và có thể có kiến thức tương đương sau khi ra trường so với các bạn.
Mà có may mắn vào các cái trường đại học chính quy. Thưa quý vị, học tập trực tuyến e-learning mang đến nhiều.

Với phương thức giáo dục truyền thống.
Sinh viên phải có mặt trên lớp, giảng đường, đào tạo trực tuyến lấy tự học là chính.
Đòi hỏi người học phải tự giác, kiên trì và quyết tâm cao để hoàn thành công việc của mình.
Bên cạnh những tiện ích mang lại cho người học, liệu đào tạo trực tuyến có thể trở thành đường tới tương lai?
Của ngành giáo dục trong thời kỳ cách mạng công nghệ hay không?
Để tìm hiểu rõ hơn, xin mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Mặc dù có nhiều ưu điểm, nhưng hiện nay hình thức học đại học trực tuyến trong giáo dục đại học đang bộc lộ nhiều hạn chế.
Không có một cái hình thức nào là hoàn toàn tối ưu.
Không phải rằng là cái hình thức đào tạo trực tuyến.
Bên cạnh những cái thế rất mạnh như thế là giúp cho cái người học có thể học được mọi lúc, mọi nơi, mọi chỗ thì cũng có những hạn chế.
Tức là cái sự giao lưu trực tiếp giữa người dạy.
Và người học.
Nó cũng có hạn chế.
Vì vậy khi mà người học cần có những cái trao đổi đó.
Thì nếu như người dạy không thực sự phát huy hết trách nhiệm của mình.
Không có những cái cơ chế để người dạy có thể đáp ứng được cái điều đó.
Thì cái trao đổi đó sẽ hạn chế.
Cũng chỉ là hình thức là người dạy cứ truyền đạt thế thôi.
Thì vô hình dung nó lại theo phương pháp cũ là chỉ là truyền thụ kiến thức.
Chỉ là hướng dẫn chung chung.
Trên thực tế hiện nay, dưới sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, của Chính phủ.
Thì ngành giáo dục cũng đã triển khai cái việc dạy học trực tuyến.
Nhưng chúng ta cũng thấy rằng là cái hiệu quả nó chưa được như mong muốn.
Chưa đáp ứng được cái yêu cầu đặt ra.
Bên cạnh đó, việc không đến trường lớp mà chỉ học qua internet.
Khiến mối quan hệ xã hội không được rộng mở, không được trải nghiệm cuộc sống đại học.
Bởi có những thứ lớp học trực tuyến không thể thay thế giảng đường đại học truyền thống.
Môi trường đa văn hóa, các hoạt động ngoại khóa và nhiều hoạt động thú vị khác.
Gặp những con người mới và khám phá thế giới xung quanh.
Thêm nữa, một trong những thách thức lớn đối với Việt Nam cũng như nhiều quốc gia khác.
Là việc công nhận tương đương văn bằng của các chương trình đào tạo trực tuyến đang rất đa dạng.
Và chất lượng, tính nghiêm túc rất khó kiểm soát.
Đối với những chương trình trực tuyến chất lượng tốt, không kém gì chất lượng đào tạo truyền thống.
Nhưng làm thế nào để chọn lọc, công nhận văn bằng, tránh thiệt thòi.
Cho những người học các chương trình trực tuyến chất lượng này hiện đang là một câu hỏi khó.
Thưa quý vị, bên cạnh sự phát triển của giáo dục truyền thống trong những năm trở lại đây,
Việc đào tạo trực tuyến cũng phát triển không ngừng, nhưng nó có thật sự thay thế phương thức giảng dạy truyền thống?
Cụ thể là các trường đại học hay không, thì vẫn cần có nhiều thời gian để có thể có câu trả lời chính xác nhất.
Tuy nhiên, không thể phủ nhận sự phát triển và cải tiến mạnh mẽ của đào tạo trực tuyến.
Phần nào giúp cho giáo dục đại học trở nên dễ dàng.
Linh hoạt và đáp ứng nhu cầu của từng cá nhân học viên.
Vì thế, quyết định đón đầu hình thức giáo dục mới hay tiếp tục theo cách truyền thống.
Nằm ở sự lựa chọn trải nghiệm của mỗi người.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Đường tới tương lai tuần này đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình lần sau.